6 người từ xã Vàng Ma Trải vượt biên trái phép sang Trung Quốc với giá 900 nhân dân tệ một người. Trong quá trình đưa người vượt biên trái phép, Xỉu và Lở bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu phát hiện. Qua quá trình điều tra, ngày 16 tháng 8, Công an tỉnh Lai Châu đã có đủ căn cứ khởi tố bắt tạm giam đối với Chẻo Láo Lở về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép. Liên quan đến vụ việc này, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lai Châu đã bắt tổng số 5 đối tượng có liên quan. Sau gần 12 giờ tích cực truy xét nhanh, Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công an huyện Cam Lâm đã bắt giữ được đối tượng Đinh Điền Trung, 54 tuổi.
Trú tại thị trấn Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, là nghi can gây ra vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào dạng sáng ngày 16 tháng 8 vừa qua.
Tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, làm ba người thương vong.
Từ cuối tháng 7 năm 2021, Trung làm công nhân thời vụ tại một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Suối Dầu, huyện Cam Lâm.
Thời gian này, Trung cùng với ba công nhân đều đến từ tỉnh Tiền Giang, thường tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền và đã thua số tiền khoảng 14 triệu đồng.
Trưa ngày 16 tháng 8, sau khi nhậu, Trung tiếp tục cùng với ba công nhân đánh bạc và bị thua 3 triệu đồng.
Đến khoảng 5 giờ sáng, Trung tỉnh dậy, sẵn bực tức do bị thua bạc, không có tiền để về quê, Trung đã dùng ống tuyếp sắt đánh nhiều nhát vào mặt và đầu của ba người đã chơi đánh bạc cùng mình.
Hậu quả làm hai người tử vong tại bệnh viện và một người trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi gây án, Trung bỏ trốn. Đến 16 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ được Đinh Điền Trung.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam hôm nay cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt Vũ Tuấn Anh và 9 đối tượng cùng trú tại thị xã Duy Tiên về các hành vi bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 7 tháng 8, Công an thị xã Duy Tiên nhận được trình báo của gia đình ông Phạm Trần Tính, trú tại phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, về việc bị Vũ Tuấn Anh, trú tại phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, cùng với hai đối tượng đi xe máy đến khu trang trại của gia đình, đánh ông Tính, rồi bắt ông đưa về khu công nghiệp Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên.
Trên đường đi, ba đối tượng này cùng một số đối tượng khác đã dùng hung khí gây thương tích cho ông Tính, yêu cầu gia đình bị hại phải đưa cho chúng 3 triệu đồng thì mới thả người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt Vũ Tuấn Anh, Trần Văn Chiến về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an còn bắt giữ thêm 8 đối tượng về các hành vi bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.

Trước hành vi trên, một trong năm thanh niên trên xe con xuống xe, dùng súng bắn một phát chỉ thiên và một phát vào kính trước bên phụ xe của Duy.
Duy điều khiển xe lên công an phường Phù Động trình báo. Trên đường đi xảy ra va chạm với hai xe mô tô khác, nạn nhân bị xây sát nhẹ.
Công an thành phố Pleiku đã tiến hành tạm giữ tăng vật gồm hai xe ô tô, một khẩu súng nghi là súng bắn đạn cao su, hai vỏ kim loại màu vàng và tiếp tục làm việc với các đối tượng để làm rõ.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.